Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 1, phía Đông Bắc Bộ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Để chủ động ứng phó, giảm thiểu thiệt hại do mưa lớn, lốc, sét, mưa đá, gió giật mạnh và nguy cơ lũ.
Lũ quét, sạt lở đất, ngập lụt có thể xảy ra. Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đề nghị các tỉnh, thành phố triển khai thực hiện việc theo dõi chặt chẽ các bản tin dự báo.
Cảnh báo, thông tin kịp thời cho các cấp chính quyền, nhân dân để chủ động phòng tránh.
Kiểm tra giả soát các khu dân cư ven sông suối, đê điều, hồ đập, khu vực thấp trũng có nguy cơ cao.
Xảy ra ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất để chủ động tổ chức di rời, sơ tán người dân khi có tình huống xảy ra.
Khơi thông dòng chảy, xử lý kịp thời các sự cố công trình ngay từ đầu giờ.
Các tỉnh, thành phố sẵn sàng triển khai các biện pháp tiêu úng, bảo vệ sản xuất, gia cố, bảo vệ hồ ao nuôi thủy sản.
Thu hoạch hoa màu, cây trồng cạn đến thời kỳ thu hoạch, phòng chống ngập úng khu vực đô thị, vùng trũng thấp.
Đảm bảo hạn chế thấp nhất thiệt hại, thông báo cho các chủ đầu tư có công trình đang xây dựng ven sông, trên sông.
Trong phạm vi bảo vệ đê điều, các chủ phương tiện vận tải thủy, khai thác khoáng sản biết thông tin về mưa lũ.
Để chủ động có biện pháp đảm bảo an toàn cho người, phương tiện, thiết bị và công trình.